Theo quy định của pháp luật. Còn tại Quảng Trị, sáng nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Gio Linh, tỉnh Quảng Trị cho biết đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và thực hiện lệnh bắt tạm giam đối với Dương Kim Khánh, sinh năm 1990, trú tại huyện Nông Cống, tỉnh Thanh Hóa về tội trộm cắp tài sản.
Trước đó, sau khi nhận được tin báo tố giác tội phạm của anh Nguyễn Đăng Thanh ở xã Do Quang, huyện Gio Linh về việc gia đình anh bị kẻ trộm đột nhập lấy xe máy, Công an huyện Gio Linh đã khẩn trương vào cuộc điều tra và nhanh chóng bắt giữ được đối tượng Dương Kim Khánh cùng tang vật khi đối tượng này chuẩn bị đem tang vật đi tiêu thụ.
Tại cơ quan công an, đối tượng Dương Kim Khánh đã khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội.
Tạo điều kiện cho người dân định cư bền vững theo quy định của chương trình xây dựng nông thôn mới.
Theo đó, điểm quy hoạch mới là đồi cây trâm thuộc xã Hải Lệ, diện tích quy hoạch là 35,55 ha.
Sáng nay ngày 9 tháng 6, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội Công an tỉnh Lào Cai.
Đã tiến hành bàn giao đối tượng Lưu Hoa Thành sinh năm 1985.
Trú tại tổ 5 xã Kiều Đầu, huyện Hà Khẩu, tỉnh Vân Nam Trung Quốc cho công an Trung Quốc.
Lưu Hoa Thành là đối tượng trong vụ án mà lực lượng công an Trung Quốc đang truy bắt.
Theo khai nhận của đối tượng, sau khi gây án ngày 7 tháng 6 năm 2015, đối tượng đã bỏ trốn sang Việt Nam.
Ngay sau khi nhận được công văn trao đổi của công an Trung Quốc.
Công an tỉnh Lào Cai đã tiến hành các biện pháp nghiệp vụ điều tra xác minh thông tin.
Ngày 8 tháng 6 năm 2015, lực lượng chức năng đã phát hiện và bắt giữ đối tượng.
Khi hắn đang lẩn trốn tại khu vực thuộc phường Kim Tân, thành phố Lào Cai.
Bản tin thời sự 120 giây xin tạm dừng tại đây.